Hơn 97% học sinh trung học phổ thông đã đi học trong ngày đầu tiên trở lại trường.
Và con số tăng lên 98,2% trong ngày thứ hai.
Đây là con số được đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra diễn ra vào sáng nay.
Hiện đã có 60 tỉnh thành cho học sinh khối trung học phổ thông.
Quay trở lại đi học từ ngày 2 tháng 3.
Công tác phòng dịch tại các nhà trường địa phương thực hiện nghiêm túc.
Các trường đã làm theo hướng dẫn bảo đảm an toàn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Học sinh khi đi học trở lại đã được xây dựng nhật ký trong 14 ngày trước sau.
Đi qua vùng dịch hay tiếp xúc với người có nguy cơ không nhằm bảo đảm an toàn cho các em.
Dự kiến ngày 17 tháng 3 sẽ cho học sinh cấp trung học cơ sở, tiểu học, mầm non đi học trở lại.